các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hành khách nhập cảnh có hành vi buôn lậu rượu và thuốc lá với số lượng lớn từ nước ngoài vào Việt Nam qua khu vực sân bay Tân Sơn Nhất. Vụ việc này đã bị lực lượng hải quan Tân Sơn Nhất phát hiện và bắt giữ vào tháng 6 vừa qua.